Tỉnh Phú Yên vừa có công văn đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cho triển khai lập và điều chỉnh.
Quy hoạch chi tiết cảng hàng không Tuy Hòa nhằm phục vụ phát triển kinh tế xã hội và an ninh quốc phòng của địa phương.
Nguồn kinh phí triển khai lập, điều chỉnh quy hoạch chi tiết cảng hàng không Tuy Hòa.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Liên Thái Bình Dương IPP, công ty cổ phần Vietjet.
Và công ty cổ phần hàng không Ngôi sao Việt Vietstar Airlines tự nguyện tài trợ.
Sản phẩm quy hoạch sau khi được phê duyệt sẽ được bàn giao cho các cơ quan nhà nước tiếp nhận quản lý.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, nếu tỉnh Phú Yên chủ động bố trí được nguồn kinh phí hợp pháp.
Để tổ chức lập điều chỉnh quy hoạch chi tiết cảng hàng không Tuy Hòa.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam cùng các đơn vị liên quan.
Phối hợp trong công tác lập, tiếp nhận và phê duyệt quy hoạch.
Trước đó, theo đề xuất của hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa về nâng cấp cảng hàng không Tuy Hòa.
Cục Hàng không Việt Nam đã trình Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch.
Dự toán điều chỉnh quy hoạch cảng này.
Tuy nhiên, do tác động của đại dịch COVID-19 nên chính phủ đã chỉ đạo Bộ Tài chính.
Ưu tiên bố trí ngân sách cho công tác phòng chống thiên tai, dịch bệnh.
Bảo đảm kinh phí phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vì vậy, ngân sách bố trí cho việc lập, điều chỉnh các quy hoạch cảng hàng không gặp khó khăn.